Cuối phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch Quốc hội.
Ngay sau đó, Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch Quốc hội.